Tiếp xúc cử tri, sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 đơn vị 1 Thành phố Hồ Chí Minh báo cáo.
Về kết quả kỳ họp thứ nhất, cử tri quận 4 cũng đưa ra nhiều kiến nghị về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Các vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, ô nhiễm môi trường, y tế, vụ việc cá chết hàng loạt tại các tỉnh miền Trung.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo, an toàn giao thông, chế độ tiền lương đối với người lao động, chính sách đối với người có công.
Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới giáo dục đào tạo.

Tật. Đề nghị tổ đại biểu Quốc hội cần có biện pháp mạnh trong việc kiểm tra an toàn thực phẩm.
Giải đáp ý kiến cử tri về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm cùng những nhiệm vụ giải pháp trong những tháng còn lại của năm 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ, trong 6 tháng đầu năm, nền kinh tế nước ta gặp nhiều khó khăn thách thức.
Tăng trưởng kinh tế 6 tháng đạt 5,5.
Mặc dù trong ngắn hạn, tăng trưởng GDP tạm thời bị giảm sút, song nền kinh tế vẫn đang trên đà phục hồi và phát triển, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định.
trong sáu tháng cuối năm hai nghìn mười sáu
cũng đều cũng giải quyết được khó khăn về kinh tế gia đình
Sau một thời gian gây dựng, xưởng sản xuất ván bóc của ông Nguyễn Văn Thuấn.
Một cựu chiến binh đã có được những thành công bước đầu.
Bên cạnh việc mỗi tháng lợi nhuận thu về được gần 20 triệu đồng.
Thì ông Thuấn cũng đã giúp những người dân xung quanh có công ăn việc làm ổn định.
Thành quả này xuất phát từ nỗ lực của bản thân và gia đình ông Thuấn.
Nhưng cũng không thể không kể tới sự hỗ trợ, tạo điều kiện của chính quyền địa phương.
Về mặt bằng, thủ tục hành chính để chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Trong gia đình thì cũng nhận được một cái số đất được Ủy ban xã cũng tin tưởng.
Tức là giao cho để làm kinh tế.
Nhưng mà bước đầu là gia đình trồng cấy thì cũng không được thu là bao nhiêu.
Từ đó thì tôi cũng mạnh dạn là đề bạt với xã là cho phép chuyển đổi.
Cái thứ hai là cho gia đình vay thêm vốn để làm cái xưởng bóc.
Xã cũng đã bàn bạc và cũng đã thống nhất thì cũng cho gia đình tôi được nhận và chuyển đổi.
So với cái cách mà làm ruộng và trồng màu và chăn nuôi thì tôi thấy là có hiệu quả.
Mô hình, cách làm hiệu quả của ông Thuấn đã cho thấy hướng đi đúng của cấp ủy, chính quyền xã Yên Thái.
Sau khi nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 15 được ban hành.
Đảng ủy xã Yên Thái đã xây dựng nghị quyết chuyên đề để tập trung chỉ đạo nhân rộng các mô hình phát triển kinh tế lâm nghiệp trên địa bàn.
Qua triển khai đã cho thấy những kết quả tích cực.
Sau khi có nghị quyết thì với Đảng bộ xã Yên Thái thì tôi cũng đã có cái nghị quyết chuyên đề.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế sản xuất nông nghiệp.
Và cũng đã xây dựng những nghị quyết chuyên đề về để tập trung vào phát triển, xây dựng các mô hình kinh.
Tế, trong đó là có phát triển sản xuất nông nghiệp và chế biến sản phẩm gỗ rừng trồng ở tại địa phương. Đấy thì.
Qua triển khai thực hiện nghị quyết thì Ban Chấp hành Đảng bộ chúng tôi cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xây dựng kế hoạch chi tiết cụ thể.
Và tạo một cái cơ chế chính sách và hỗ trợ cho các hộ có điều kiện phát triển, mở rộng mô hình chăn nuôi.
Hoặc là mở các cái xưởng để chế biến sản phẩm gỗ rừng trồng ở tại cơ sở để tạo công ăn việc làm.
Cho những cái công nhân ở tại địa phương. Đến nay thì thực tế rằng là đối với Đảng bộ Yên Thái.
Thì số hộ gia đình phát triển kinh tế trong những năm gần đây là có cái thu nhập là khá giả.
Tuy nhiên, những điển hình tự chủ, năng động trong phát triển kinh tế lâm nghiệp như ông Thuấn ở Yên Thái chưa có nhiều.
Vì thế cấp ủy, chính quyền xã Yên Thái cần coi đó là mô hình điểm để xây dựng kế hoạch phổ biến.
Nhân rộng ra trong toàn xã để người dân làm theo.
Trong thời gian tới thì Đảng bộ chúng tôi tiếp tục tập trung.
Trước hết là quán triệt sâu sắc cho cán bộ đảng viên và chuyên sâu nhân dân.
Tập trung vào phát triển kinh tế và chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Và xây dựng các mô hình trang trại.
Và trong đó là quan tâm tạo điều kiện, nhất là những hộ mà có nhu cầu phát triển để nhân ra nhân rộng.
Mặc dù chủ trương về phát triển các mô hình phát triển kinh tế lâm nghiệp.
Đã cho thấy những chuyển biến tích cực trong đời sống người dân nơi đây.
Nhưng lãnh đạo huyện ủy Văn Yên vẫn xác định còn nhiều khó khăn cần phải tháo gỡ.
Để kinh tế đồi rừng của Văn Yên phát huy hết tiềm năng, thế mạnh. Thì hiện nay thì cái cơ sở hạ tầng về cái diện tích trồng thì ở các cái xã chủ yếu là vùng đặc biệt khó khăn, nên cái việc vận chuyển, vận tải để đưa các cái sản phẩm đấy ra những cái vùng ngoài để đi xuất khẩu hoặc là đưa đến các cái cơ sở chưng cất là cái đường xá là còn khó khăn, các cái rất là khó khăn trong đấy. Hàng năm thì cũng vẫn cứ phải sử dụng các nguồn lực để đầu tư cho cái đường xá giao thông rồi các cái cơ sở hạ tầng để tốt cho cái việc mà đưa các cái sản phẩm của bà con từ những cái.
Như vậy có thể thấy, ngay sau Đại hội Đảng bộ, huyện ủy Văn Yên đã chỉ đạo các cấp ủy.
Chính quyền khẩn trương đưa nghị quyết vào cuộc sống bằng những chương trình.
Việc làm cụ thể, phù hợp với tình hình cụ thể của địa phương.
Đưa nghị quyết của Đảng đi nhanh vào cuộc sống, góp phần quan trọng vào việc phát triển kinh tế.
Xã hội, cải thiện và từng bước nâng cao đời sống nhân dân trên địa bàn.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản công bố sách trắng quốc phòng 2000.
Thủ tướng Singapore kêu gọi Mỹ sớm phê chuẩn hiệp định TPP.
Hôm nay, Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã chính thức công bố Sách Trắng Quốc phòng năm 2015.
Trong đó có nội dung phê phán Trung Quốc về Biển Đông.
Sách trắng Quốc phòng Nhật Bản 2016 có 480.
có bốn trăm tám mươi bốn trang chia làm ba phần
Môi trường an ninh thế giới bao gồm Nhật Bản.
Chính sách an ninh quốc phòng của Nhật Bản và đồng minh Nhật Mỹ.
Nỗ lực để bảo vệ sinh mệnh, tài sản nhân dân và lãnh thổ lãnh hải không phận Nhật Bản.
Sách trắng, ngoài việc nhận định tình hình an ninh của Nhật Bản đã phân tích.
Nhận định tình hình an ninh các nước, các khu vực trên thế giới.
Và sự ảnh hưởng tích cực, tiêu cực đối với an ninh quốc phòng Nhật Bản.
Lập trường an ninh của Nhật Bản đối với các vấn đề an ninh của khu vực và thế giới.
Trong các chương mục của sách trắng.
Có nhiều trang phần đề cập tới hành vi của Trung Quốc tại Biển Đông và Hoa Đông.
Sách tiếp tục phê phán hành động đơn phương của Trung Quốc tại Biển Đông.
Thủ tướng Singapore kêu gọi Mỹ phê chuẩn Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Bất chấp những bất đồng chính trị về vấn đề này.
Lời kêu gọi được ông Lý Hiển Long đưa ra trong bối cảnh ứng cử viên tổng thống của cả hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Đều phản đối TPP và đây là một trong những chủ đề nóng của các chiến dịch tranh cử đang diễn ra tại Mỹ.
Phát biểu tại Hội đồng Doanh nghiệp Mỹ ASEAN ở Washington.
Thủ tướng Singapore chia sẻ những quan ngại của một bộ phận người dân Mỹ.
Về việc làm cũng như khả năng cạnh tranh của nền kinh tế.
Sau khi hiệp định tự do thương mại bao gồm 12 nước này có hiệu lực.
Nhưng ông cho rằng các doanh nghiệp Mỹ cần phải chống lại chủ nghĩa bảo hộ và bảo.
Vệ nền kinh tế bằng cách hối thúc Quốc hội phê chuẩn TPP.
Bởi chính hiệp định này sẽ mở ra cơ hội cho nền kinh tế Mỹ.
Tiếp cận với thị trường chiếm gần 40 sản lượng kinh tế thế giới.
TPP sẽ xóa bỏ các loại thuế quan và rào cản hàng hóa xuất nhập khẩu.
Dịch vụ giữa các nước thành viên, tạo nên một khu vực thương mại tự do.
Với 800 triệu dân, chiếm 30% kim ngạch thương mại toàn cầu.
mối quan hệ giữa mỹ và thổ nhĩ kỳ
mối quan hệ giữa mỹ và thổ nhĩ kỳ
Nhĩ Kỳ tiếp tục căng thẳng xung quanh yêu cầu dẫn độ giáo sĩ Gulen.
Ông này hiện đang sống lưu vong tại Mỹ và bị chính quyền Ankara cáo buộc.
Đứng đằng sau vụ đảo chính bất thành xảy ra đêm 15 tháng 7 vừa qua.
Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thổ Nhĩ Kỳ Taha Ozcan tuyên bố.
Nếu không thể dẫn độ ông Gulen từ Mỹ về Thổ Nhĩ Kỳ.
Thì sẽ không chỉ có mối quan hệ giữa hai nước bị ảnh hưởng.
Mà sự ổn định của toàn khu vực cũng sẽ chịu tác động xấu.
Phát biểu trong buổi họp báo tại Washington.
Nhân chuyến thăm Mỹ, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ Taha Ozan.
Nêu rõ Mỹ nhất thiết phải chấp thuận yêu cầu dẫn độ giáo sĩ Gulen về Thổ Nhĩ Kỳ.
Nếu không muốn gây phương hại đến quan hệ song phương cũng như ổn định khu vực.
Ông Ozcan cũng cho biết Ankara sẽ gửi thêm chứng cứ cho Mỹ trong một vài ngày tới.
Để chứng minh giáo sĩ Gulen là người đứng đằng sau vụ đảo chính bất thành đêm hôm 15 tháng 7.
Ông khẳng định nhiều nhân vật cấp cao trong các cơ quan nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng xác nhận phong trào Gulen là trung tâm tiến hành vụ đảo chính ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó, Nhà Trắng cho biết Bộ Tư pháp Mỹ đang xem xét đơn đề nghị dẫn độ giáo sĩ Gulen của Thổ Nhĩ Kỳ.
Song chỉ cho phép dẫn độ ông này nếu chính quyền Ankara cung cấp đầy đủ bằng chứng luận tội.
Phe đối lập Venezuela tuyên bố đã thu thập đủ chữ ký của cử tri đòi trưng cầu dân ý.
Về việc phế truất đương kim tổng thống của nước này.
Hội đồng bầu cử quốc gia Venezuela.
CNE cho biết Liên minh đối lập Bàn đoàn kết dân chủ MUD đã thành công trong việc thu thập chữ ký.
Của 1% cử tri ở tất cả 24 bang. Đây là bước đầu tiên trong nỗ lực kêu gọi tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý.
Nhằm chấm dứt nhiệm kỳ của Tổng thống Nicolas Maduro.
Phe đối lập Venezuela đã tuyên bố thu thập đủ chữ ký của cử tri đòi trưng cầu dân ý từ trước đó.
Nhưng Hội đồng bầu cử quốc gia yêu cầu xác minh lại danh tính của những người ký tên.
Kêu gọi tổ chức trưng cầu dân ý phản đối ông Maduro bằng dấu vân tay.
Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia bà Tibisay Lucena hôm qua thông báo 98% trong số gần 408.000 chữ ký.
Mà Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ MUD đối lập thu thập bước đầu đã được xác định là hợp lệ.
Con số này nhiều gấp đôi số chữ ký tối thiểu cần thiết trong giai đoạn đầu là 200.000 ý kiến ủng hộ tổ chức trưng cầu dân ý.
Hàng trăm chuyến bay đã bị hủy, trường học bị đóng cửa, còn các trung tâm tài chính thì ngừng hoạt động.
Sau khi bão Nisa hay cơn bão số 2 tràn vào Hồng Kông ngày hôm nay.
Đây là cơn bão lớn đầu tiên tấn công Hồng Kông trong năm nay và được cho là bão mạnh nhất ở khu vực kể từ năm 1900.
Bão gây gió giật hơn 100 cây số một giờ, khiến nhiều hãng hàng không hủy chuyến, hoãn chuyến.
Khiến hàng trăm hành khách bị kẹt lại sân bay.
Theo cơ quan quản lý sân bay Hồng Kông, đến nay có hơn 150 chuyến bay bị hủy.
Trong đó hai hãng Cathay Pacific và Dragon Air cảnh báo sớm nhất.
Đến 14 giờ hôm nay không có chuyến bay nào của họ cất cánh, 290 chuyến bay khác cũng bị hoãn.
Hầu hết các trung tâm tài chính ở Hồng Kông cũng thông báo không hoạt động trong hôm nay.
Trong đó có thị trường chứng khoán có thể đóng cửa suốt cả ngày nếu cảnh báo bão ở mức số 8 tiếp tục được ban hành vào trưa cùng ngày.
Liên quan đến nguy cơ lan rộng virus Zika, giới chức y tế Mỹ đã phát đi cảnh báo.
Người dân nên hạn chế đi lại tại thành phố Miami thuộc bang Florida.
Cảnh báo được đưa ra trong bối cảnh giới chức bang này đã ghi nhận thêm 10 ca nhiễm Zika không liên quan tới người đi du lịch nước ngoài.
Qua đó dấy lên những quan ngại về tình trạng muỗi mang virus Zika đã bắt đầu xuất hiện tại Mỹ.
Phát biểu trước báo giới, thống đốc bang Florida Rick Scott xác nhận đã có thêm 10 trường hợp nhiễm virus Zika nghi do muỗi tại bang này.
Sau khi xảy ra bốn trường hợp tương tự hồi tuần trước.
Ông Scott cho biết đã yêu cầu các lực lượng y tế thu thập mẫu.
Hỗ trợ điều tra về sự lây lan này và phối hợp kiểm soát mũi mang virus.
Trước diễn biến này, bên cạnh cảnh báo hạn chế đi lại, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Cũng khuyên cáo người dân sử dụng thuốc chống muỗi, mặc áo dài tay, quần dài và giữ gìn vệ sinh môi trường để hạn chế muỗi sinh sôi và phát triển.
Hiện CDC đã cử một nhóm chuyên gia ứng phó khẩn cấp tới Florida để hỗ trợ giới chức y tế bang này đối phó với virus Zika.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của chúng.
Tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.